Chiều tối ngày 21 tháng 7, trên khu vực biển giáp ranh giữa Quảng Ninh và Hải Phòng.
Tổ công tác thuộc phòng trinh sát Hải đoàn 11 Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã phát hiện.
Tiến hành kiểm tra, tạm giữ tàu thủy nội địa mang số hiệu HD.
Đang chở 650 tấn than có biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra tàu HD 3168 gồm 4 thuyền viên do anh Phạm Đức Hưng.
Tuổi, trú tại xã Tân Việt, huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương làm thuyền trưởng.
đang chở khoảng 650 tấn than cám.
Tại thời điểm kiểm tra, thuyền trưởng Hưng không xuất trình được hồ sơ.
Giấy tờ chứng minh tính hợp pháp của hàng hóa đang vận chuyển trên tàu.
Theo khai báo của thuyền trưởng, số than cám này đang được tàu HD ba.
Trở từ Quảng Ninh về Hải Dương để trả hàng thì bị lực lượng chức năng kiểm tra tạm giữ.
Hiện Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính.
Về các lỗi hàng hải, ra quyết định tạm giữ phương tiện, hàng hóa.
Và đưa tàu vi phạm về khu vực neo đậu tại Hải Phòng để tiếp tục điều tra.
Xác minh làm rõ nguồn gốc của số than cám trên.